Lợi dụng thời điểm cả nước thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ khiến cho đường xá vắng vẻ khi triển khai cách ly xã hội.
Thời gian qua, tại Phú Thọ đã xuất hiện nhiều nhóm thanh niên tụ tập điều khiển xe máy chạy với tốc độ cao, bốc đầu, lạng lách, đánh võng, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đa số ở độ tuổi từ 15 đến 18 tuổi đã thừa nhận hành vi vi phạm và khai nhận thường xuyên tập trung nhau qua các hội nhóm trên Facebook để hẹn địa điểm đi bão.
Sau một thời gian theo dõi, đội cảnh sát giao thông công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ cho biết đã bắt giữ được 115 quái xế, tạm giữ hơn 100 phương tiện và phạt tiền 247 triệu đồng đối với các xe mô tô thay đổi hình dáng, kết cấu xe, độ, chế thêm các phụ tùng sẽ tịch thu phương tiện.
Bên cạnh việc xử phạt, lực lượng chức năng sẽ phối hợp với gia đình, nhà trường để tăng cường quản lý, giáo dục, răn đe và xử lý nghiêm hành vi vi phạm của các thanh thiếu niên này.